Tính đến 19 h ngày 30 tháng 8, nhiều địa phương tại tỉnh Hòa Bình đã xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Gây thiệt hại lớn về tài sản cũng như hoa màu của người dân.
Nhiều tuyến đường trong tình trạng bị ách tắc, chưa thể lưu thông.
Huyện Mai Châu có 46 hộ dân bị ngập úng, sạt lở đất đá vào nhà.
Khoảng 90 hectare diện tích lúa bị ngập úng.
Nhiều tuyến đường đang bị ách tắc giao thông do ngập ngầm và sạt lở ta luy dương.
Tại huyện Tân Lạc, hồ Khì thuộc xóm Đai, xã Quỳ Hậu bị sạt lở nghiêm trọng.
Khiến cho mặt đập bị nứt vỡ, thân đập bị khoét sâu nhiều mét và có dấu hiệu nước rò rỉ qua thân đập.
Mưa lũ lớn còn làm sạt lở đất đá gây ảnh hưởng đến hàng trăm hộ dân.
Ngập úng vùi lấp và cuốn trôi hàng nghìn hecta lúa hoa màu.
Các huyện Tân Lạc, Cao Phong, Kỳ Sơn, Đà Bắc, Lương Sơn, Lạc Sơn và thành phố Hòa Bình.
Quốc lộ 6, 12B, nước ngập sâu khoảng 0,7 đến 1 mét.
Hiện người và các phương tiện giao thông chưa thể lưu thông qua lại được.
Lực lượng chức năng tỉnh đã huy động các đơn vị khẩn trương khắc phục hậu quả.
Và tiếp tục ra soát, thống kê xác định mức độ thiệt hại để sớm có phương án hỗ trợ người dân ổn định cuộc sống.